Truyền thông địa phương đưa tin Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đến Ukraine vào ngày hôm nay 20 tháng 2.
Thực hiện chuyến thăm đầu tiên tới Kiev kể từ khi Moscow tiến hành chiến dịch quân sự ở quốc gia láng giềng gần một năm trước.
Theo đài RT của Nga cho hay, ông Biden đã gặp người đồng cấp Ukraine Vladimir Zelensky ở Kiev.
Còn theo kênh CNN, trong chuyến thăm lịch sử tới Kiev, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tái khẳng định.
Sự ủng hộ không lay chuyển của Mỹ đối với Ukraine. Thông báo viện gói trợ quân sự mới cho Kiev.
Và thông báo một loạt biện pháp trừng phạt mới đối với Nga.
Ngày 20 tháng 2, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã bất ngờ tới thăm Ukraine trước thềm kỷ niệm một năm ngày xung đột Nga-Ukraine bùng phát.
Trước đó, chuyến thăm của nhà lãnh đạo Mỹ được giữ bí mật do những lo ngại về an ninh nghiêm trọng khi nhà lãnh đạo Mỹ đến thăm vùng chiến sự.
Hãng thông tấn AP đưa tin, ông Biden đã có cuộc.
Gặp với người đồng cấp Zelensky tại cung điện Mariinsky ở Kiev.
Tổng thống Mỹ cũng thông báo sẽ viện trợ thêm 500 triệu đô la Mỹ cho Ukraine nhằm khẳng định cam kết của Washington và đồng minh.
Trong bối cảnh chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine chuẩn bị đến dấu mốc tròn một năm.
Hôm nay, tôi đã có mặt tại Kiev để gặp Tổng thống Zelensky.
Tái khẳng định cam kết vững chắc và kiên định của chúng tôi đối với nền dân chủ, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của.
Ukraine.
Ông chủ Nhà Trắng còn đề cập tới khả năng kháng cự của Ukraine khi cuộc xung đột sắp bước sang năm thứ hai.
Đã một năm trôi qua, Kiev vẫn đứng vững.
Tổng thống Nga đã hoàn toàn sai lầm khi nghĩ rằng Kiev suy yếu và phương Tây sẽ bị chia rẽ.
Ngoài ra, ông Biden cho biết Mỹ cuối tuần này sẽ công bố thêm lệnh trừng phạt với giới tài phiệt.
Và một số công ty Nga bị cáo buộc né lệnh cấm vận hoặc hỗ trợ chiến dịch quân sự của Nga.
Về phía Ukraine, Tổng thống Zelensky cho hay ông và ông Biden đã thảo luận về các vũ khí tầm xa.
Cũng như những khí tài chưa từng được cung cấp trước đây.
Ông ca ngợi chuyến thăm của Tổng thống Mỹ, coi đây là dấu hiệu quan trọng thể hiện sự ủng hộ từ Washington với Kiev.
Ông Biden đến thủ đô Ukraine một ngày trước khi Tổng thống Nga Vladimir Putin chuẩn bị có bài phát biểu quan trọng.
Dự kiến sẽ đặt ra các mục tiêu của Nga trong năm thứ hai của chiến dịch quân sự tại Ukraine mà ông đã phát động vào ngày 24 tháng 2 năm ngoái.